Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm vừa tiến hành phối hợp liên chuyên khoa để chuẩn đoán trước sinh.
Lên kế hoạch đón trẻ sơ sinh, can thiệp cấp cứu và phẫu thuật thành công trẻ sơ sinh 8 ngày tuổi.
Bị hoán vị đại động mạch, một bệnh lý tim mạch và bẩm sinh phức tạp và nguy hiểm.
Lúc phát hiện trẻ mắc bệnh, thai kỳ mới chỉ ở tuần thứ 22.
Đó là trường hợp sản phụ, giáo viên mầm non 24 tuổi, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bình thường động mạch phổi nối với thất phải đưa máu đen từ thất phải lên phổi để lấy oxy.
Giúp máu đen biến thành máu đỏ, máu đỏ về tim trái và qua động mạch chủ đi nuôi cơ thể.
Vì hai đại động mạch này hoán đổi vị trí của nhau nên sau sinh khi bé tự thở.
Nguồn oxy do máu mẹ cung cấp bị cắt, toàn thân của bé sẽ tím vì được nuôi bằng máu đen.
Các bác sĩ đã tỉ mẩn đến từng chi tiết nhỏ trên trái tim tí hon của bệnh nhi mới được 8 ngày tuổi.
Để sửa chữa khiếm khuyết của tạo hóa.
Sau nỗ lực, cẩn trọng từng đường dao mũi chỉ trong phòng mổ, trái tim nhỏ bé đã được các bác sĩ phẫu thuật triệt để.
Chuyển gốc hai đại động mạch về vị trí bình thường.
Sau gần 2 tuần phẫu thuật, sức khỏe của bệnh nhi đã bình phục tốt, cháu bú khỏe, tăng cân đều.